Trang 4. Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam đã có công văn gửi các đơn vị trong hệ thống của mình.
về sự kiến giá bia sách giáo khoa năm học hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Trong đó thì có nhiều bộ tăng hơn 30%, nhưng Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết là chưa đồng ý.
Âm thầm tăng giá sách giáo khoa là bài viết đáng chú ý được đăng tải trên báo Thanh Niên số ra ngày hôm nay.
Theo tiến sĩ Đỗ Thị Ngọc Quyên, một chuyên gia độc lập về giáo dục.
Tại thời điểm này, khi mà chỉ một năm nữa là bắt đầu thay bộ sách giáo khoa mới.
Thì việc tăng giá sách giáo khoa phải hết sức cân nhắc.
Kể cả thấy rằng cần thiết phải tăng thì cần phải trả lời thỏa đáng các câu hỏi mà dư luận rất quan tâm.
Là tại sao tăng?
Cũng bàn luận về vấn đề này thì nhiều chuyên gia cho rằng sách giáo khoa cũng giống như là gạo, như là sữa.
Nên cần phải có sự quản lý.
Trong khi đó, nhiều ý kiến lại kiến nghị nên kiểm soát giá sách giáo khoa bằng cơ chế cạnh tranh.
Thay vì sự can thiệp của nhà nước.
Một thông tin đáng chú ý khác được đăng tải trên báo Lao động.
Đó là dự kiến giá điện sẽ tăng thêm 8,36% trong tháng 3 năm 2019.
Mức tăng này thì chắc chắn là ảnh hưởng đến sản xuất của doanh nghiệp và đời sống của người dân.
Mặc dù Bộ Công Thương trấn an các doanh nghiệp và người tiêu dùng rằng.
Trước khi điều chỉnh, giá điện của Việt Nam đang ở mức trên 7 cent.
Nếu điều chỉnh theo mức trên thì giá điện vẫn ở dưới mức 8 cent, tức là thấp hơn giá điện của nhiều nước.
Tuy nhiên, hầu hết các doanh nghiệp đều cho rằng kinh doanh tại thời điểm này đang gặp rất nhiều khó khăn.
Doanh nghiệp duy trì được mức lợi nhuận là 10% cũng là rất khó rồi.
Nếu tăng giá điện trên 8% tức là doanh nghiệp sẽ kinh doanh không có lãi.
Và do đó thì bắt buộc sẽ phải tăng giá hàng hóa.
Việc tăng giá hàng hóa thì chắc chắn là ảnh hưởng đến đời sống tiêu dùng của người dân.
Trong khi đó, trên báo Hà Nội mới số ra ngày hôm nay thì thông tin về việc từ tháng 3 năm 2019.
Các cơ sở y tế bắt đầu triển khai sử dụng hồ sơ bệnh án điện tử thay cho bệnh án, sổ khám bệnh giấy.
Tuy nhiên, để tiến tới đạt mục tiêu là mỗi người dân có một hồ sơ sức khỏe điện tử lưu trữ suốt đời.
Và được liên thông ở tất cả các tuyến y tế thì chắc chắn là vẫn còn nhiều việc phải làm.
Tại một số bệnh viện trên địa bàn thủ đô thì bước đầu việc áp dụng thí điểm bệnh án điện tử.
Đã mang lại thay đổi tích cực và giúp người bệnh thuận lợi hơn khi mà khám chữa bệnh.
Tiện lợi là như vậy, song việc ứng dụng công nghệ thông tin, lập hồ sơ bệnh án điện tử.
Mới chỉ được triển khai bước đầu tại một số bệnh viện lớn với phần mềm quản lý dữ liệu riêng.
Còn đa phần tại các cơ sở y tế, nhất là bệnh viện tuyến huyện thì vẫn quản lý theo kiểu thủ công.
Tức là lưu trữ bệnh án giấy.
Một trong những khó khăn hiện nay khi mà triển khai bệnh án điện tử là vấn đề hạ tầng công nghệ thông tin.
Cơ sở dữ liệu của các bệnh viện thì chưa hề đồng bộ.
Lại lo lắng cho nước mắm truyền thống là nhan đề bài viết đáng chú ý được đăng trên báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay.
Dự thảo tiêu chuẩn quốc gia về quy phạm thực hành sản xuất nước mắm do Cục Chế biến và Phát triển Thị trường Nông sản.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn soạn tiếp tục bị nhiều doanh nghiệp sản xuất nước mắm truyền thống phản đối dữ dội.
Từ bao đời nay khi mà nói đến nước mắm là người dân nghĩ ngay đến sản phẩm thu được từ quá trình ướp cá với muối.
Chỉ đến khi nước mắm pha chế bằng quy mô công nghiệp thì người ta mới thêm các cụm từ như nước mắm truyền thống và nước mắm nguyên chất để phân biệt.
Nếu đánh đồng nước mắm truyền thống với nước mắm pha chế là sự không hợp lý, và sự lập lờ này sẽ dẫn đến việc sản xuất nước mắm truyền thống tồn tại hàng ngàn năm nay ngày càng trở nên khó khăn hơn, thậm chí là bị mai một hoặc là phá sản.
Còn trên báo Đại biểu Nhân dân số ra ngày hôm nay có bài viết phòng chống ma túy tại các khu công nghiệp, khu chế xuất cần có những giải pháp cấp bách.
Các khu công nghiệp, khu chế xuất trên cả nước tập trung nhiều công nhân lao động, trong đó thì nhiều người thiếu kiến thức về phòng chống ma túy.
Trong khi đó, tình hình tệ nạn ma túy ở nước ta vẫn tiếp tục diễn biến phức tạp.
Việc xuất hiện của các loại ma túy tổng hợp nguy hiểm nhóm ATS cùng với các chất hướng thần khác đang thực sự là những nguy cơ lớn, đe dọa đến cuộc sống của công nhân.
Vì vậy, để giảm tác hại của ma túy thì cần phải có những giải pháp cấp bách cần thiết phòng chống ma túy cho công nhân lao động.
Nội dung chi tiết quý vị và các bạn có thể đón đọc trên trang 7.
Và thông tin vừa rồi thì cũng đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.